Ngày 3 tháng 9 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ khánh thành.
Trụ sở Trung tâm Phục vụ Hành chính công của tỉnh và sơ kết 3 năm.
Thí điểm mô hình trung tâm phục vụ hành chính công của tỉnh Quảng Ninh.
Theo quyết định số 1831 ngày 28 tháng 10 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ.
Trụ sở Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Quảng Ninh là công trình đầu tư xây dựng mới.
Có tổng mức đầu tư 149 tỷ 313 triệu đồng, chính thức khởi công từ ngày 26 tháng 11 năm 2018.
Và dự kiến hoàn thành vào tháng 11 năm 2019.
Đến ngày 29 tháng 8 năm 2019, sau 9 tháng triển khai thi công, công trình đã hoàn thành.
Và đưa vào sử dụng vượt tiến độ 3 tháng so với kế hoạch.
Hiện Quảng Ninh là địa phương đầu tiên trong cả nước triển khai thực hiện thí điểm mô hình.
trung tâm phục vụ hành chính công từ ngày hai mươi tám tháng mười năm hai nghìn mười năm đến nay
Năm 2015 đến.
Nay đã phát huy tốt hiệu quả và được người dân doanh nghiệp ghi nhận đánh giá cao.